Thông tin chúng tôi vừa mới nhận được, Công an tỉnh Lào Cai cho biết vừa bắt giữ được đối tượng Trần Văn Hiếu.
Nghi phạm giết bố mẹ và em gái ruột tại thôn Tuấn Mỹ, xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Xảy ra vào ngày 22 tháng 10 năm hai nghìn.
Trước đó thì do mâu thuẫn cá nhân, Hiếu đã dùng dao sát hại bố mẹ đẻ là ông Trần Đình Luật, bà Bùi Thị Thoa.
Và em gái Trần Thị Thảo cùng chú tại thôn Tuấn Mỹ, xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Sau khi gây án, Hiếu đã bỏ trốn khỏi hiện trường bằng xe máy.
Tới 17 h ngày 24 tháng 10, lực lượng trinh sát thuộc công an huyện Bảo Yên và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lào Cai.
Phát hiện và bắt giữ Trần Văn Hiếu khi đối tượng đang di chuyển tới địa phận bản Bùn Ba, xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn từ trước nên đã dùng dao chém bố mẹ và em gái tử vong.
Hiện công an tỉnh Lào Cai đang hoàn tất các thủ tục chờ bàn giao cho công an tỉnh Bắc Giang để xử lý theo thẩm quyền quy định.